Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Do mâu thuẫn trong tình cảm mà dẫn đến một vụ tự thiêu bằng xăng hết sức đau lòng, khiến một người thiệt mạng và bốn người bị bỏng nặng rất nguy kịch.
Vụ việc vừa xảy ra tại xã Ea Phê, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Sáng mùng 10 tháng 6, khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk cho biết đã tiếp nhận 5 bệnh nhân bỏng nặng.
Trong đó có hai bé 7 tháng tuổi và 40 ngày tuổi, chuyển lên từ bệnh viện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk, rạng sáng cùng ngày.
Một bệnh nhân đã thiệt mạng sau khi nhập viện khoảng 15 phút.
Vào lúc 1 giờ 44 phút thì bệnh viện đã nhận cấp cứu 5 trường hợp bệnh nhân bỏng cùng với gia đình. Thì vào viện thì sau đó 15 phút thì một bệnh nhân nam đã tử vong ngay. Và sau đó thì còn 4 bệnh nhân gồm hai bà mẹ và hai em bé đã được đưa vào khoa chấn thương chỉnh hình.
vào lúc một giờ bốn mươi bốn phút bệnh nhân nhập viện đã thiệt mạng sau khi nhập viện khoảng mười năm phút
vào lúc một giờ bốn mươi bốn phút bệnh nhân nhập viện khoảng mười năm phút
Cả các loại thuốc có thể có và giảm đau cho bệnh nhân và chống choáng.
Theo thông tin ban đầu của gia đình cho biết, do xích mích với vợ trước đó, vào khoảng 22 giờ tối mùng 9 tháng 6.
Anh Ngô Quốc Lộc, 23 tuổi, đã dùng xăng đốt nhà rồi tự thiêu.
Nhà cháy khiến cho con trai Lộc là Ngô Quốc Hà Anh 7 tháng tuổi, vợ Lộc là Hoàng Thị Phèn.
Chị vợ là Hoàng Thị Ninh và cháu Vương Quốc Đạt 40 ngày tuổi bỏng nặng phải đi cấp cứu.
Riêng Lộc tử vong ngay sau khi được đưa đến bệnh viện.
Được biết, hai vợ chồng mới cưới nhau nhưng đã ly thân được nửa năm nay do Lộc có tán tỉnh em gái của vợ.
Gia đình đã nhiều lần khuyên nhủ nhưng Lộc không nghe mà còn nhiều lần đe dọa gia đình.
Đến tối mùng 9 tháng 6 thì xảy ra vụ việc trên.
Nó bước vào cái là nó đổ xăng, cái là nó còn nửa chai là nó đổ lên người nó từ ở đầu đổ xuống.
Là nó bắt đầu là thấy con chị nó tính vùng, bắt đầu là nó bật cái là.
Nó đốt cái màn trước, thế là không có ai, nó bùng cái là không thể chạy được.
Thế là con chị nó là chạy được, con em nó là nó chặn lại.
Thì bắt đầu là tôi mới hô lên, xóm làng ơi cứu tôi với.
Bắt đầu là cả xóm chạy tới để cứu gia đình.
Hiện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk đang tính đến phương án đưa các bệnh nhân vào thành phố Hồ Chí Minh để chữa trị.
Cơ quan công an huyện Crong Park cũng đã cử cán bộ đến bệnh viện điều tra, làm rõ nguyên nhân và diễn biến vụ việc.
Rạng sáng nay, một vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại cửa hàng kinh doanh bếp từ trên đường Lũy Bán Bích.
Quận Tân Phú, tp Hcm, khiến 4 người thiệt mạng.
Lực lượng chức năng tp Hồ Chí Minh đang làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Các nạn nhân thiệt mạng trong vụ cháy gồm Nguyễn Ngọc Hoàng sinh năm 1993, Bùi Thế Thảo, Phùng Nam Anh cùng sinh năm 1994.
Cả ba đều quê Thái Bình và Đinh Thị Bích Chi sinh năm 1992, quê Sóc Trăng, bạn gái của Hoàng.
Nạn nhân bị thương là bà Nguyễn Thị Năm Lý.
Sinh năm 1965, quê Phú Thọ.
Bước đầu xác định các nạn nhân thiệt mạng là do ngạt khói.
Người dân cho biết vào khoảng 4 giờ rạng sáng nay, đám cháy bùng phát tại tầng trệt cửa hàng buôn bán bếp điện Gia Phú.
Cửa hàng dạng nhà ống chỉ có một cửa kéo phía trước nên những người trong nhà không có lối thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Tân Phú đã nhanh chóng điều 7 xe chữa cháy cùng 41 chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Sau một giờ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, lực lượng công an đã đưa thi thể các nạn nhân ra ngoài.
Tại hiện trường, toàn bộ tầng 1 của cửa hàng cùng nhiều tài sản bên trong đã bị thiêu rụi.
Hiện lực lượng chức năng tp Hồ Chí Minh đang tích cực điều tra nguyên nhân của vụ cháy cũng như những thiệt hại có liên quan.
Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đang tiến hành lấy lời khai các đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra tại thôn Bình Tây, xã Xuân Lâm, thị xã Sông Cầu.
Do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Hoàng Xuân Lệ bị Trăm So Len cùng chú tại xã Đa Lộc, huyện Đồng Xuân dùng dựa chém trúng gót chân.
Trong cơn tức giận, Lệ liền lấy dựa chém lại làm Chăm So Len bị đứt cổ tay.
Rất may là ngay sau đó, người dân đã kịp thời can ngăn và đưa cả hai đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Với các tội danh bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản, chủ nợ và băng nhóm đòi nợ thuê đã phải lĩnh án gần 30.
Năm tù, bản án được Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tuyên vào chiều qua.
Theo cáo trạng, trong quá trình làm ăn với nhau, bà Nguyễn Thúy Hồng nợ của Hồ Thị Yến Vi hơn 1,3 tỷ đồng.
Đầu năm 2012, Vi thuê Nguyễn Văn Ngọc đòi số tiền này.
Theo thỏa thuận thì Ngọc sẽ được hưởng 30% số tiền đòi được.
Ngày 6 tháng 6 năm 2012, Ngọc cùng Nguyễn Hoàng Quốc Dũng, Nguyễn Thanh Bình, Võ Minh Sen và một số đối tượng hiện đang bỏ trốn.
Đến công ty của bà Hồng ở huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, yêu cầu bà này trả nợ cho Vi.
Tại đây, Bình đã dùng roi điện chích vào người anh Hoàng Minh Phong là con trai của bà Hồng.
Dũng dùng tay đánh vào đầu Phong.
Sau đó chúng khống chế mẹ con bà Hồng và chị Nguyễn Thị Ngọc là nhân viên kế toán của công ty bà Hồng, yêu cầu bà Hồng phải trả tiền.
Do bà Hồng không có tiền nên qua điện thoại, Vi yêu cầu nhóm của Ngọc đưa bà Hồng về nhà hàng Trúc Vân của Vi tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trước khi rời đi, nhóm của Ngọc vào phòng ở và văn phòng của bà Hồng lục soát và chiếm đoạt nhiều tài sản của bà Hồng.
Vi đã ép bà Hồng phải viết giấy nhận nợ số tiền 2,8 tỷ đồng và buộc nạn nhân phải viết giấy gán căn nhà ở quận 12 tp hcm cùng với ô tô cho Vi.
Sau đó nhóm đòi nợ thả cho chị Nguyễn Thị Ngọc kế toán quay về đất đỏ để lấy giấy tờ nhà.
Sau khi không lấy được giấy tờ nhà của bà Hồng, tên Nguyễn Văn Ngọc đã chở bà Hồng và anh Phong đưa về giam giữ tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Nhận được tin báo, công an huyện Đất Đỏ đã đến quán Trúc Vân xác minh sự việc và thu giữ lại ô tô mà Ngọc và đồng bọn đã lấy của bà Hồng.
Khi biết sự việc đã bị phát hiện, Vĩ đã điện báo cho Ngọc thả mẹ con bà Hồng vào lúc 3 giờ ngày 7 tháng 6 năm 2012.
Hồ Thị Yến Vi phải lịnh án 3 năm 6 tháng tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Hoàng Quốc Dũng, Nguyễn Thanh Bình, Võ Minh Sen mức án từ 3 năm 6 tháng tù đến 7 năm 6 tháng tù với hai tội danh bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Công an tỉnh Hải Dương vừa phát hiện và bắt quả tang ba tàu hút cát trái phép trên sông Thái Bình thuộc địa phận phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương.
Tất cả các chủ tàu khai thác cát trái phép này đều thường trú tại phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và ra quyết định xử phạt các chủ tàu với số tiền hơn 55 triệu đồng.
Được biết, để né tránh lực lượng chức năng, các tàu khai thác cát trái phép này chỉ hoạt động vào ban đêm và bố trí người canh gác nên quá trình bắt giữ gặp không ít khó khăn.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, dù không có tên trong danh sách các sản phẩm được phép lưu hành tại Việt Nam.
Nhưng nhiều loại chất xử lý cải tạo môi trường dùng trong nuôi trồng thủy sản vẫn được kinh doanh trên thị trường, gây ảnh hưởng đến việc sản xuất của bà con nông dân.
Liên tục nhiều cơ sở kinh doanh các loại chất này vừa bị cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và thu giữ.
Cho thấy việc buôn bán các loại sản phẩm xử lý cải tạo môi trường thủy sản không được phép lưu hành đang diễn biến hết sức phức tạp tại nhiều địa phương và cần phải có sự quản lý chặt chẽ hơn.
Đại lý chuyên cung cấp thức ăn và các sản phẩm xử lý môi trường trong nuôi trồng thủy sản này là của gia đình ông Tưởng và bà Phượng, nằm trên địa bàn xã Phong Hải, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Dù không được phép lưu hành, nhưng rất nhiều sản phẩm xử lý, cải tạo môi trường trong nuôi trồng thủy sản này vẫn được kinh doanh tại đây. Cái mặt hàng đó các công ty họ tới gửi cho tôi bán á, bán được thì ăn chiết khấu, mà bán được thì trả hàng lại vậy thôi. Chứ những cái hàng mà chưa có thì giấy lưu hành đồ rửa thì mấy cái nữa do công ty họ không thông.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng qua, Chi cục Thủy sản tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện 3 cơ sở kinh doanh các sản phẩm xử lý, cải tạo môi trường không được phép lưu hành với hàng chục loại sản phẩm bị tịch thu.
Bà con nông dân thì chỉ biết tin vào đại lý, còn đại lý lại đổ lỗi cho đơn vị cung ứng. Và rồi người phải gánh chịu những thiệt hại lại là người tiêu dùng. Đã hàng cấm hàng giả thì với mục đích lợi nhuận cho nên người ta sẽ.
Thiếu chất lượng, kém chất lượng hoặc là không đúng cái sản phẩm, do đó chắc chắn là dùng cái này là không tốt và nó có liên quan đến ảnh hưởng đến cái tôm nuôi, đó là cái an toàn thực phẩm, do đó là rất là nguy hiểm.
Tuy nhiên, việc phát hiện và xử lý các đơn vị này cũng không thể giải quyết triệt để tình trạng kinh doanh sản phẩm cải tạo môi trường không được phép lưu hành đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Chi cục chỉ có thể là xử lý lưu hành đối với cái người.
Đại lý kinh doanh, còn cái gốc là các cái công ty sản xuất. Chi cục sẽ quyết liệt trong cái đấu tranh phòng chống cái hình thức vi phạm này.
Và cũng đề nghị các cái cơ quan liên quan như cảnh sát môi trường, cảnh sát kinh tế vào cuộc để truy cứu các cái công ty.
Phía Bắc, khả năng xuống đến miền Trung sẽ không nhiều nên các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới sẽ đồng loạt bước vào xu hướng tăng nhiệt.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể chạm ở mức là.
38 độ. Chiều tối một vài nơi vẫn xuất hiện mưa dông cục bộ nhưng với lượng không nhiều và chỉ xảy ra vào thời gian ngắn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 11 đến ngày 13, mây thay đổi, ngày nắng nóng, đến chiều tối sẽ có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam ở mức cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm là từ 25 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác. Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm và sáng, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn ở mức là từ 21 đến 24 độ, vì vậy mà trời khá mát mẻ.
Các tỉnh Nam Bộ chỉ còn tạm thời gián đoạn mưa trong ngày hôm nay. Sau đó thì từ chiều tối ngày mai, trên toàn khu vực mưa dông sẽ tăng trở lại từ diện rải rác đến nhiều nơi.
Trời nhiều mây hơn nên nền nhiệt độ tại đây cũng trở lại mức ôn hòa trong 2 ngày nghỉ cuối tuần với nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị.
Các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.